Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại tp Hcm, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa quyết định khởi tố bắt tạm giam thêm hai người có liên quan.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại tp hcm liên quan đến dự án tại khu đất số 8, 12 Lê Duẩn, quận 1, tp hcm.
Ngày 7 tháng 10 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, khám xét và bắt tạm giam thêm hai bị can.
Gồm Nguyễn Thị Thu Thủy sinh năm 1958, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Quản lý kinh doanh nhà tp hcm và Lê Thị Thanh Thúy, sinh năm 1979, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Và công ty cổ phần đầu tư Lavenue. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ toàn bộ sai phạm của các bị can, cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định.